Nhằm bảo đảm nguồn cung khẩu trang vải kháng khuẩn trong bối cảnh đại dịch ncov đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều nhà bán lẻ lớn của Việt Nam đã chủ động tìm kiếm các đối tác cung ứng khẩu trang và vải kháng khuẩn để phục vụ nhu cầu của thị trường.
Cụ thể, Big C đã có hợp đồng với một nhà cung ứng khẩu trang vải kháng khuẩn sẽ nhập về 100.000 chiếc đầu tiên vào tuần 2 tháng 2.
Canifa kết nối với Viện Dệt May để có lô vải kháng khuẩn may 100.000 khẩu trang và vẫn đang duy trì bán 10.000 khẩu trang vải kháng khuẩn.
Vinmark giới thiệu ba nhà cung cấp đối tác làm việc với Viện Dệt May để lấy vải kháng khuẩn.
Iv kết nối với viện dệt may để lấy lô vải kháng khuẩn đủ may 100.000 chiếc khẩu trang.
Sài Gòn Cóp hợp tác với Dosimex để bàn hợp đồng cung ứng khẩu trang vải kháng khuẩn.
Theo Bộ Công Thương, hiện có 38 doanh nghiệp sản xuất khẩu trang ba lớp tại Việt Nam.
Với năng lực trên 1,24 triệu chiếc một ngày.
Hai doanh nghiệp sản xuất khẩu trang N95 với năng suất 32.000 chiếc một ngày.
Năng suất này có thể đáp ứng nhu cầu trong nước.